Hơn một tuần sau khi trận lũ cuối tháng 8 quét qua, nhiều học sinh ở huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La vẫn chưa thể trở lại lớp.
Trường học trong huyện chịu ảnh hưởng bởi mưa lũ, trong đó ba trường thiệt hại nặng, chỉ kịp khai giảng lấy ngày.
Thay vì đang ngồi trên lớp nghe giảng, em Sòng A Tĩnh lại cùng các thầy giáo, cô giáo đào đất, dọn bùn.
Trường của em nằm cạnh suối, dù đã được kè chắn bao quanh nhưng lũ lớn về ngập toàn bộ trường.
Giờ đồ dùng học tập, sách vở của các em đã theo lũ cuốn đi.
Những bao tải đựng sách cho năm học mới giờ bết dính lại, mục nát, không thể sử dụng được nữa.
Tay lật những quyển sách của con mình, anh Đồng Văn Hiếu không giấu nổi nỗi xót xa trước sự tàn phá của cơn lũ.
Tất cả phụ huynh là ai cũng mong muốn là dọn nhanh cho nó xong.
Còn công việc ở nhà nữa cũng nhiều việc lắm. Còn cái việc ở trường này thì mình không bỏ được, phải cố gắng lên làm cho các cháu.
Toàn bộ người dân trong xã Nà Ớt, huyện Mai Sơn cùng giáo viên được huy động để dọn dẹp trường học.
Nhưng sau 9 ngày, lượng bùn đất vẫn còn quá nhiều khiến nhà trường không thể tổ chức dạy học cho học sinh được.
Mặc dù lễ khai giảng cũng đã được tổ chức đúng ngày, thống kê ban đầu tại các trường ở huyện Mai Sơn cho thấy.
Đợt lũ vừa qua đã gây thiệt hại.
Tỷ đồng.
Tập thể nhà trường cũng đang cố gắng thì sang tuần học tới, sang thứ hai tới thì cũng vẫn cho các em tiếp tục đi học.
Nhưng mà cũng rất là vất vả bởi vì là nhiều bản thì cách trường từ 15 đến 20 km.
Thì các bậc phụ huynh sẽ phải cố gắng là tạo điều kiện chở con em mình xuống học, sau đó lại chở con em mình về nhà thôi.
Còn bây giờ nhà trường cũng rất là muốn để tạo điều kiện cho các em ăn ở tại trường đỡ vất vả.
Nhưng mà với cơ sở vật chất này thì chúng tôi cũng không.
Chưa thể khắc phục được ngay cái vấn đề đó.
Do cái điều kiện hiện nay là cái cơ sở vật chất chưa đảm bảo.
Vì vậy là chúng tôi sẽ khẩn trương khắc phục cái nội dung này.
Và sẽ tổ chức cho các cháu học vào thời gian sớm nhất.
Và chúng tôi cũng có cái kế hoạch để tổ chức dạy bù cho các cháu để làm sao kịp chương trình theo quy định.
Những chiếc máy xúc vẫn đang hoạt động hết công suất để có thể đưa hết bùn đất ra khỏi sân trường.
Thay vì đưa con đến trường thì các phụ huynh đang chung tay để dọn dẹp những hậu quả do mưa lũ tàn phá.
Dự kiến thứ hai tuần tới, các em học sinh sẽ được đi học.
Nhưng một lần nữa các thầy cô giáo nơi đây lại lo lắng bởi chưa thể tổ chức bán chú cho các em.
Và nhiều em vì thế sẽ không thể đến trường khi nhà quá xa.